Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Singapore, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có tọa đàm bàn tròn.
Với 16 nhà lãnh đạo của các công ty đa quốc gia quy mô lớn có uy tín trên nhiều lĩnh vực của Singapore.
Với những công nghệ hàng đầu thế giới. Cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành, thành viên đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh lãnh đạo các tập đoàn đa quốc gia.
Tham gia cuộc gặp mặt để trao đổi về các cơ hội hợp tác đầu tư kinh doanh với Việt Nam.
Chia sẻ với các công ty đa quốc gia Singapore về bức tranh tổng thể của kinh tế Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, quý I năm 2018, kinh tế Việt Nam tiếp tục tăng trưởng khởi sắc.
Đạt cao nhất trong 10 năm qua. Thu nhập bình quân của 93 triệu người dân Việt Nam đạt khoảng 2.400 đô la Mỹ.
Việt Nam là thành viên của 12 hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Thủ tướng nhấn mạnh và khẳng định Chính phủ Việt Nam cam kết tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư.
Tạo nhiều điều kiện thuận lợi hơn.
Nữa cho các nhà đầu tư đến với Việt Nam.
Thủ tướng cũng thông tin đến các nhà đầu tư về Việt Nam đang tích cực xây dựng ba đặc khu hành chính kinh tế.
Với rất nhiều ưu đãi đặc biệt và là cơ hội lớn để các nhà đầu tư trên thế giới xúc tiến, mở rộng đầu tư vào Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị các công ty đa quốc gia đẩy nhanh các dự án sản xuất, kinh doanh tại Việt Nam.
Với công nghệ hiện đại, tuân thủ pháp luật của Việt Nam và quốc tế.
Thủ tướng cũng cho biết sẽ giao các bộ ngành địa phương Việt Nam phối hợp tích cực để tạo mọi điều kiện.
Thuận lợi cho các công ty tham gia vào tiến trình phát triển kinh tế của Việt Nam.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo các công ty đa quốc gia bày tỏ ấn tượng về thành tiệu kinh tế của Việt Nam.
Cho biết đang quan tâm và đầu tư các dự án liên quan tới nhiều lĩnh vực như dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Giáo dục trực tuyến, hỗ trợ người nông dân thanh toán số thông qua sử dụng thiết bị di động.
Các doanh nghiệp cũng kiến nghị Thủ tướng và Chính phủ sớm tháo gỡ những khó khăn.
Nhất là những điểm nghẽn về chính sách còn tồn tại, cải cách thị trường vốn.
Tăng cường tính kết nối giữa các khu vực kinh tế, đơn giản hóa thủ tục xuất nhập khẩu, triển khai hải quan một cửa.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo các bộ ngành của Việt Nam đã giải đáp các kiến nghị.
Vấn đề mà các công ty đa quốc gia đặt ra và những việc cụ thể.
Đồng thời khẳng định chính sách minh bạch, công khai của chính phủ trong điều hành kinh tế.
Và ứng xử với các doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng đang tích cực gỡ bỏ các rào cản về chính sách.
Đối với một số lĩnh vực mà trước nay nhà nước độc quyền để trao cơ hội cho doanh nghiệp tư nhân.
Nhà đầu tư nước ngoài tham gia sản xuất kinh doanh.